Trong văn bản hỏa tốc ban hành ngày 17 tháng 10, Bộ Y tế đồng ý để Bệnh viện Việt Đức trở lại hoạt động khám chữa bệnh bình thường trong tình hình mới kể từ 0 giờ ngày 18 tháng 10, sau hơn 2 tuần cách ly chống dịch COVID-19.
Các địa phương tiếp nhận người bệnh của Bệnh viện Việt Đức đủ điều kiện về theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc tiếp tục chăm sóc y tế tại các bệnh viện trên địa bàn.
Ngày 17 tháng 10, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã ký văn bản hỏa tốc gửi Ủy ban Nhân dân thành phố và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành trong cả nước và Bệnh viện Việt Đức về việc đồng ý cho Bệnh viện Việt Đức trở lại trạng thái hoạt động bình thường mới.
Bộ Y tế đề nghị tỉnh, thành phố chỉ đạo chính quyền các cấp ban hành, đơn vị có liên quan phối hợp với Bệnh viện Việt Đức tiếp nhận người bệnh có đủ điều kiện ra vào chuyển viện, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, không thuộc đối tượng F0 được chuyển về theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc tiếp tục chăm sóc y tế tại bệnh viện của địa phương.
Bộ Y tế cũng đồng ý với đề nghị của Bệnh viện Việt Đức cho phép các nhân viên y tế đang làm việc tại tòa nhà B5 chủ động theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Các nhân viên y tế làm việc tại tòa nhà B5 đều được trang bị phòng hộ ngay từ khi có ca nhiễm. Kết quả xét nghiệm ít nhất 6 lần âm tính và đã tiêm chủng đủ 2 mũi vaccine COVID-19.
Cũng tại văn bản này, Bộ Y tế đồng ý với đề nghị của Bệnh viện Việt Đức trở lại hoạt động khám, chữa bệnh bình thường trong tình hình mới kể từ 0 giờ ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Bộ Y tế cũng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội khẩn trương chỉ đạo chính quyền các cấp và ban ngành, đơn vị có liên quan giải tỏa rào chắn trước cổng Bệnh viện Việt Đức.
Trong thời gian sớm nhất để khôi phục hoạt động bình thường theo thời gian nêu trên.